Hà Lan đã trở thành quốc gia thứ tư ngừng nhập khẩu khí đốt tự nhiên của Nga sau khi nước này quyết định không thanh toán việc mua khí đốt bằng đồng rúp.
Tập đoàn năng lượng Gazprom của Nga ngày hôm nay thông báo đã ngừng hoàn toàn việc cung cấp khí đốt cho công ty năng lượng GasTerra của Hà Lan.
Giải thích về quyết định này, Gazprom cho biết, tính đến ngày 30 tháng 5, Gazprom Export vẫn chưa nhận được khoản thanh toán cho nguồn cung cấp khí đốt trong tháng 4 từ GasTerra.
Trong khi đó, thông báo từ phía GasTerra cho biết, quyết định của Gazprom đồng nghĩa với việc từ nay cho đến ngày 1 tháng 10 năm 2022, ngày kết thúc hợp đồng, khoảng 2 tỷ mét khối khí đốt theo hợp đồng sẽ không được cung cấp.
GasTerra đã dự liệu điều này và tìm cách mua khí đốt ở nơi khác.
Trước đó vào cuối tháng 4 năm 2022, Gazprom đã đình chỉ việc xuất khẩu khí đốt sang Bulgaria và Ba Lan.
Đến tháng 5, tập đoàn này tiếp tục ngừng cung cấp khí đốt cho Phần Lan.
Đan Mạch cũng phải đối mặt với tình trạng nguồn cung bị đóng băng sau khi từ chối yêu cầu thanh toán bằng đồng rúp của Nga.